Nhân dịp tham dự buổi đối thoại với nông dân lần thứ hai vào chiều ngày 10 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm hộ nông dân Trần Văn Liền tại xã Phong Điền.
Đây là mô hình sản xuất nông nghiệp tiêu biểu của thành phố Cần Thơ.
Đây là một trong số 50 mô hình hộ nông dân làm du lịch, khai thác tài nguyên bản địa như vườn sinh thái, ẩm thực dân gian.
Đến thăm mô hình này, Thủ tướng đánh giá cao sự năng động, sáng tạo, nhạy bén của nông dân Cần Thơ.
và cho rằng mô hình cần được phát huy.
Thủ tướng mong muốn nông dân ngày càng ứng dụng rộng rãi các tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Góp phần nâng cao năng suất, chất lượng, giá trị các sản phẩm nông nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu các cấp hội nông dân cần tuyên truyền vận động các hộ nông dân liên kết hình thành các chuỗi hợp tác.
Để mở rộng quy mô sản xuất, kinh doanh hàng hóa, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nông dân.